Hiện nay nắng hạn đã làm thiệt hại hàng chục nghìn hecta hoa màu, cây ăn trái trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Nhưng tại huyện U Minh vẫn có một vườn cây sum xuê tươi tốt, bảo đảm được nguồn nước tưới tiêu.
Trước những tác động tiêu cực của thời tiết nhờ áp dụng tốt khoa học kỹ thuật vào thực tiễn sản xuất.
Vườn cây ăn trái của gia đình ông Trần Thanh Liêm rộng khoảng 7 hectare.
Ông trồng cây ăn trái kết hợp với chăn nuôi gia súc, gia cầm và tận dụng mặt nước canh mương để nuôi cá đồng.
Ông trồng rất nhiều loại cây theo mùa nên hầu như vườn của ông lúc nào cũng có quả ngọt quanh năm.
Mỗi năm thu về hàng trăm triệu đồng.
Thành quả đó là sau nhiều năm ông cần mẫn học tập kinh nghiệm và chịu khó ứng dụng kỹ thuật và thực tiễn trên đồng đất U Minh. Cái này phải lặt bỏ bớt nè. Và đây ở đây nhà tôi làm đây, tức là đào kinh bề ngang phải 4 đến 5 mét và độ sâu là bét nhất thì cũng phải là 3 mét, thì mình đưa được lớp đất tốt lên trên. Năm trước là năm sau trồng liền. Và cái điều quan trọng là đào sâu vậy là mình giữ được nước, giữ được nước thì giữ được cá và phát triển được cái nguồn cá. Thì cho nên là trên một cái diện tích đất của chúng ta sẽ có rất nhiều nguồn thu, và mỗi cái ít ít cộng lại thì chúng ta.
Ông Liêm còn chia sẻ thêm, chính nhờ ứng dụng tốt kỹ thuật từ cách làm liếp, làm khuôn cho mô hình này, đến nay đã có hiệu quả.
Trong khi đến thời điểm này, hệ thống kênh rạch vùng ngọt hóa của Cà Mau đều đã khô cạn.
Nhưng hiện nay dưới các mương trong khu vườn của ông vẫn bảo đảm nguồn nước tưới tiêu.
Tuy cũng đã cạn dần, ông phải điều tiết nước tưới ít lại để duy trì cho vườn cây trái không bị ảnh hưởng trong mùa đại hạn. Thì anh Ba Liêm là một trong những cái anh mà đã được ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trong vấn đề sản xuất. Anh đã làm những cái mô hình đang có hiệu quả như mô hình trồng cây ăn trái, mô hình.
Lợn rừng mang lại hiệu quả kinh tế cao và bà con ở một số xung quanh cũng được coi như là anh ba coi như là giúp đỡ, cũng lấy cái mô hình này để nhân rộng ra để cho bà con khác ở trên cái khu vực của công ty, trên dưới là khoảng 237 hộ.
Hiện nay từ vườn cây hiện hữu của ông còn xây dựng thêm điểm du lịch sinh thái cộng đồng.
Từ mô hình vườn cây ăn trái thích ứng với biến đổi khí hậu của ông Liêm, hiện nay đã giúp cho người dân trên lâm phần giao khoán đất rừng U Minh Hạ học tập kinh nghiệm và ứng dụng tốt.
Cho nguồn tài nguyên đất và nước của địa phương này.